Theo bản tin dịch COVID-19 tối nay của Bộ Y tế cho biết, ngày hôm nay nước ta đã có 6.945 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi lên hơn 154.600 ca.
Về tình hình lây nhiễm, ngày hôm nay cả nước ghi nhận thêm 10.266 ca mắc mới, đã giảm 942 ca so với ngày hôm qua.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh vẫn là địa phương có số bệnh nhân mới cao nhất với 4.251 ca.
Trong sáng nay, Bộ Y tế đã tổ chức lễ tiếp nhận hơn 501.000 liều vaccine AstraZeneca do chính phủ Ba Lan.
Viện trợ cho Việt Nam phòng chống dịch bệnh covid mười chín.